Nhằm chia sẻ với bệnh nhân và tiếp thêm động lực để họ có thể vượt qua khó khăn bệnh tật.
Thì hơn một tuần nay, nhiều bệnh nhân đến khoa hóa trị của bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã được phục vụ nước và bánh miễn phí trong quá trình truyền hóa chất điều trị bệnh ung thư.
Đây là chuỗi hoạt động mới do phòng công tác xã hội của bệnh viện thực hiện.
Nhằm chia sẻ với bệnh nhân, tiếp thêm động lực để họ vượt khó khăn bệnh tật.
Cụ thể trước phòng điều trị 2 là quầy nước giải khát miễn phí.
Với nhiều loại nước trái cây mát lạnh phục vụ cô bác đến khám, chữa bệnh.
Cùng với đó mỗi ngày, vào lúc 8h30 và 15 giờ.
Tại phòng điều trị 1 và điều trị 2 sẽ có xe nước giải khát.
Đến tận ghế truyền thuốc của người bệnh, phát nước và bánh miễn phí.
Ngoài ra trong thời gian chờ đến lượt khám.
Người bệnh có thể xem phim hoạt hình giải trí trên TV.
Kết nối wifi lướt web, trò chuyện cùng người thân.
Tại các phòng điều trị còn có nhạc nhẹ giúp người bệnh thư giãn.
Có kệ báo để người bệnh cập nhật tin tức, tạm quên bệnh tật.